Trong thời gian gần đây, khi nghe tin một số huyện thành phố của tỉnh Kiên Giang nới lỏng giãn cách xã hội.
Thì nhiều tài xế lái xe do hám lợi đã bất chấp quy định của pháp luật nhận trở thuê người từ vùng có dịch ở ngoài tỉnh trở về quê.
Nhưng hành vi trên đã bị lực lượng công an làm nhiệm vụ tại các chốt cửa ngõ của tỉnh Kiên Giang phát hiện bắt giữ.
Qua đó đã kịp thời ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh COVID-19 ra cộng đồng.
Vào khoảng 7 giờ sáng ngày hôm nay, lực lượng công an làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát liên ngành số 4 tỉnh Kiên Giang.
Đóng tại xã Vĩnh Hòa Hưng Nam, huyện Gò Quao, phát hiện tài xế Trần Văn Nghị trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Điều khiển xe ô tô chở thuê cho cặp vợ chồng đi từ thành phố Hồ Chí Minh đến tỉnh Kiên Giang.
Qua làm việc, tài xế Nghị cho biết việc chở thuê người từ vùng có dịch đến nơi khác là vi phạm quy định của nhà nước.
Nhưng do cần tiền nên Nghị đã đồng ý trở thuê cho khách với giá là 5 triệu đồng.
Nhưng khi Nghị vừa điều khiển vào địa phận tỉnh Kiên Giang trên tuyến quốc lộ 61 giáp với tỉnh Hậu Giang.
Thì đã bị công an phát hiện bắt giữ và bị lập biên bản vi phạm.
Tiếp tục với tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác, Công an huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên vừa triệt phá.
Thành công chuyên án vận chuyển trái phép chất ma túy, bắt giữ hai đối tượng, thu giữ 6 bánh heroin và nhiều giấy tờ có liên quan.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Mùa A Phong sinh năm 2006 và Sùng.
A Dính sinh năm 1999, cùng có hộ khẩu thường trú tại xã Sa Dung, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Khám xét người và phương tiện, lực lượng công an thu giữ 6 bánh với khối lượng khoảng 2,2 kg heroin.
Hai xe máy và nhiều giấy tờ có liên quan.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên của một người lạ mặt về bán kiếm lời.
Và hiện công an huyện Điện Biên đang điều tra mở rộng chuyên án.
Tòa án Nhân dân tỉnh Thanh Hóa vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử bị cáo Sùng A Chía và ba đồng phạm gồm Sùng A Tông, Thảo A Minh, Phàng A Páo.
Đều trú tại huyện Mường Lát về tội giết người.
Và đây là bốn đối tượng tội phạm ma túy đã dùng súng chống trả lực lượng công an, khiến một đồng chí hy sinh.
Vào ngày 6 tháng 2 năm 2021, trong khi đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Tổ công tác của công an huyện Mường Lát phát hiện hai đối tượng là Sùng A Chía và Sùng A Tông.
Có biểu hiện hoạt động liên quan đến ma túy nên đã yêu cầu kiểm tra.
Khi thiếu tá Vi Văn Luân.
Công an viên công an xã Pù Nhi cùng ba đồng chí khác lại gần hai đối tượng.
Thì bất ngờ bị Sùng A Chía cầm súng bắn thẳng vào người khiến đồng chí Luân trúng đạn gục xuống đường.
Tiếp đó Sùng A Tông cũng cầm súng bắn về phía tổ công tác.
Khi nghe thấy hai tiếng súng nổ, Phàng A Páo và Thảo A Minh đang ở trên núi.
Cũng nổ súng bắn xuống để yểm trợ cho đồng bọn tẩu thoát.
Sau khi gây án, nhóm các đối tượng nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Đồng chí Luân được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên đồng chí đã hy sinh.
Ngay sau khi vụ án xảy ra, công an tỉnh Thanh Hóa đã nhanh chóng bắt giữ và vận động ra đầu thú.
Bốn đối tượng nói trên.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Sùng A Chía mức án tử hình.
Ba bị cáo còn lại là Sùng A Tông, Thảo A Minh, Phàng A Pháo, mức án tù trung thân.
Ngoài ra, các bị cáo phải bồi thường dân sự cho thân nhân bị hại với tổng số tiền trên 225 triệu đồng.
Buộc cấp dưỡng hàng tháng cho hai con nhỏ của liệt sĩ Vi Văn Luân cho đến khi đủ 18 tuổi, mỗi tháng 4 triệu đồng.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của cơn bão số 6, nhiều tỉnh thành miền Trung đã xuất hiện mưa lớn, trong đó có Nghệ An.
Vào sáng ngày hôm nay, đơn vị quản lý hồ Vực Mấu, thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An cho biết.
Đã bắt đầu cho xả tràn hồ Vực Mấu từ 9 giờ sáng ngày hôm nay với lưu lượng từ 50 đến 300 mét khối một giây.
Hiện nay mực nước tại hồ Vực Mấu đã.
Đạt gần 21 mét, trong khi đó mực nước thiết kế cũng là 21 mét.
Lượng nước đổ vào hồ đạt 200 mét khối trên một giây.
Và để đảm bảo an toàn hồ chứa nước và các vùng thượng lưu, hạ du.
Đơn vị quản lý hồ Vực Mấu đã vận hành xả lũ với lưu lượng là 50 mét khối một giây trong sáng ngày hôm nay.
Lưu lượng xả sẽ tăng lên tùy thuộc vào lượng nước đổ về và dự kiến dừng khi mực nước đạt theo yêu cầu.
Trong sáng ngày hôm nay, thông báo xả tràn hồ Vực Mấu cũng đã được xí nghiệp thủy lợi Hoàng Mai.
Gửi tới các xã vùng hạ du để chủ động phòng tránh khi nước dâng cao.
Vực Mấu là hồ chứa nước lớn nhất tỉnh Nghệ An, được xây dựng từ năm 1978 đến năm 1979.
Vận hành vào năm 1982, hồ có dung tích 75 triệu mét khối nước.
Năm 2013, hồ Vực Mấu mở 5 cửa tràn để mở cùng lúc kể từ khi hồ vận hành.
Gây ra trận lũ lịch sử thiệt hại khoảng 800 tỷ đồng.
Mưa lớn do ảnh hưởng của cơn bão số 6 kéo dài trong 2 ngày vừa qua.
Cũng đã khiến cho nhiều nơi ở Nghệ An bị ngập sạt lở đất.
Nước sông suối dâng nhanh đã làm một số khu vực ở miền núi bị chia cắt.
Miền Trung Tây Nguyên đang bước vào mùa mưa bão với dự báo là nhiều yếu tố phức tạp khó lường.
Để hạn chế thấp nhất thiệt hại do sự cố về điện.
Ngành điện của Đà Nẵng đã chủ động triển khai nhiều biện pháp.
Để đảm bảo an toàn lưới điện trong mùa mưa bão và cấp điện nhanh nhất khi xảy ra sự cố.
Cây cối ngã đổ làm đứt hệ thống dây truyền tải điện, hỏng, cháy các trạm biến áp.
Như thế này là những sự cố thường xuyên xảy ra tại thành phố Đà Nẵng mỗi khi đến mùa mưa bão.
Nằm ở khu vực miền Trung, tâm điểm của bão lũ, những tai nạn sự cố về điện tại đây vào mùa mưa.
Có chiều hướng gia tăng hơn so với các thời điểm khác trong năm.
Để chủ động ứng phó với tình hình thời tiết bất lợi, ngành điện thành phố đã triển khai nhiều biện pháp.
Để đảm bảo an toàn điện mùa mưa bão.
Đặc biệt ưu tiên kiểm tra các vị trí sung yếu, dễ xảy ra sự cố.
Gây ảnh hưởng đến.
Đường dây cung cấp điện như các khu vực cột điện được lắp đặt ở nơi có địa hình thấp.
Thường xuyên bị ngập lụt, nơi có nhiều cây cối ảnh hưởng đến an toàn các đường dây trung hạ thế.
Để triển khai các phương án phòng chống thiên tai.
Hiện nay công ty điện lực Đà Nẵng đã thành lập lại cái ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Của công ty năm 2021 xây dựng cái đội xung kích gồm có 72 người, chuẩn bị đầy đủ cơ số về vật tư nguyên liệu.
Hiện nay chúng tôi có khoảng 100 cái trụ điện các loại, khoảng có tất cả khoảng 5.000 mét dây trung áp.
10.000 mét dây hạ áp, 100 bộ cầu chì và khoảng 2.000 cái automat để phục vụ cho cái việc mà khi sự bão lụt xảy ra.
Thì chúng tôi thực hiện việc xử lý sự cố.
Đối với các phường và quận trên địa bàn được Thanh Khê quản lý thì đã gửi các thông báo để các phường, quận phối hợp.

để điện lực thân khế có phương án cắt điện đảm bảo an toàn cho dân trong mùa mưa bão

bên cạnh đó công ty điện lực đà nẵng cũng thường xuyên bảo dưỡng
bên cạnh đó công ty điện lực đà nẵng cũng thường xuyên bảo dưỡng

lắp thiết bị này gọi là công trình nâng cao độ tiên cậy

đồng thời tuân thủ các khuyến cáo để hạn chế các sự cố về điện trong mùa mưa bão
liên bộ tài chính công thương đã quyết định điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu
Tiêu chí mà của Bộ Văn hóa Thể dục Thể thao đưa xuống là.
Áp dụng ở giai đoạn 1. Phương thức thứ nhất, doanh nghiệp có nhu cầu gửi phương án vận chuyển đến cơ quan đầu mối.
Để rà soát tổng hợp, gửi Sở Giao thông Vận tải xem xét.
Chi phí vận chuyển do doanh nghiệp tự chi trả hoặc thỏa thuận với người lao động.
Phương thức thứ hai, ban quản lý khu chế xuất và công nghiệp làm đầu mối.
Tổng hợp nhu cầu xây dựng kế hoạch vận chuyển gửi Sở Giao thông Vận tải.
Phương thức thứ ba áp dụng giai đoạn từ ngày 1 tháng 11.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm tổ chức mỗi ngày 4 chuyến.
Hoặc tuyến xe khách cố định từ bến xe khách ở các địa phương đến thành phố Hồ Chí Minh.
Chi phí vận chuyển theo giá vé doanh nghiệp kê khai.
Để đáp ứng điều kiện trở lại tp hcm làm việc.
Người lao động phải có kế hoạch làm việc được doanh nghiệp, hợp tác xã xác nhận.
Bằng văn bản hoặc gửi thông báo.
Đã được tiêm một mũi vaccine đủ 14 ngày.
Có kết quả xét nghiệm âm tính còn hiệu lực.
Người đã khỏi bệnh COVID-19 có xác nhận của cơ quan y tế.
Thưa quý vị, thành phố Hà Nội được xem là một trong những vùng kinh tế trọng điểm của cả nước.
Bởi tập trung nhiều các nhà máy, khu công nghiệp.
Việc nới lỏng giãn cách xã hội thì đã tạo điều kiện thuận lợi cho Hà Nội phục hồi sản xuất kinh doanh.
Trong sự chuẩn bị về lao động cũng như các giải pháp khác.
Nhiều doanh nghiệp tại Hà Nội đã sẵn sàng để sản xuất, phục hồi và phát triển từ nay cho đến cuối năm.
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Mặc dù hàng hóa không thể xuất khẩu được nhiều như trước đây.
Nhưng doanh nghiệp này vẫn duy trì sản xuất với phương pháp ba tại chỗ.
Việc ăn ở và làm việc tại chỗ đã khiến cho chi phí của doanh nghiệp tăng thêm hơn 20%.
Nhưng bù lại doanh nghiệp này vẫn luôn hoạt động, không bị đứt gãy chuỗi cung ứng, ổn định thu nhập và giữ chân công nhân.
Công ty chúng tôi cũng lập ra những phương án rất là cụ thể.
Luôn luôn cập nhật thông tin cho khách hàng nước ngoài.
Rồi luôn luôn duy trì cái tổ covid.
Tổ an toàn Covid.
Thông qua đó thì cán bộ công nhân viên một cái nhận thức.
Sống an toàn, lao động an toàn, đi lại an toàn.
Và đảm bảo để giữ gìn cái sức khỏe.
Tiếp theo là công ty cũng theo các chính sách của địa phương.
Là tổ chức tiêm phòng cho công nhân.
Để đảm bảo là đủ các tiêu chuẩn để được chấp nhận sản xuất.
Tương tự doanh nghiệp trong ngành bán lẻ này.
Đã phải tiết giảm 30% lao động.
Nhưng vẫn chi trả 50% tiền lương cho những người phải tạm nghỉ việc.
Bù lại, người lao động cam kết không được rời khỏi nơi cư trú.
Và phải trở lại làm việc khi dịch bệnh được khống chế.
Chúng tôi cũng mong muốn là toàn bộ người dân và người tiêu dùng.
Nghĩa là cùng chung tay để cùng với lại các cơ quan chức năng.
Cũng như là chính phủ làm sao mà dập dịch càng nhanh càng tốt.
Để chúng ta có thể mở cửa bán hàng và phục vụ cho khách hàng.
tiêu dùng được bán hàng và phục vụ cho khách hàng
Thường như những thời gian trước đây.
Để làm sao mà người dân cũng được thoải mái đi siêu thị, đi chợ.
Để mua sắm và vui chơi cho nó thoải mái.
Nhiều người lao động cũng luôn mong muốn doanh nghiệp được phục hồi.
Và phát triển để thị trường ổn định.
Không bị đứt gãy chuỗi sản xuất, cung ứng hàng hóa.
Để từ đó người lao động có thêm thu nhập đảm bảo cho cuộc sống của mình.
Dịch bệnh rất là khó khăn.
Nhưng mà dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo nhà máy.
Thì công ty vẫn duy trì rất là.
Tốt hoạt động sản xuất.
Để duy trì cuộc sống ổn định cho cán bộ công nhân viên.
Và công ty cũng thực hiện rất tốt chính sách.
Chế độ 5K của chính phủ đưa ra.
Bên cạnh đó, doanh nghiệp mong muốn sớm được tiếp cận.
Và hỗ trợ nguồn vốn ngân hàng với mức lãi suất ưu đãi.
Và thời gian trả nợ linh hoạt, giãn thu thuế.
Để doanh nghiệp có thêm nguồn vốn khôi phục sản xuất.
Các cái liên kết giữa các cái vùng miền, các cái tỉnh thành.
Rồi thực hiện cái giảm thiểu cái thủ.
các cái tổ chức hành chính
Và cái số hóa các cái giấy tờ chứng từ đi trên đường.
Cũng như số hóa các giấy tờ chứng từ trong việc thông quan.
Nó sẽ rút ngắn cái thời gian.
Của cái quá trình lưu thông hàng hóa.
Cũng như cái thời gian mà xuất nhập khẩu các cái hàng hóa.
Và từ đó nó sẽ đẩy nhanh cái năng lực và hiệu quả của doanh nghiệp.
Và nó sẽ giảm thiểu bớt những cái nguy cơ.
Của cái việc đứt gãy các cái chuỗi cung ứng.
Trong cái nền sản xuất.
Giúp cho doanh nghiệp có thể sản xuất với một cái năng lực sản xuất cao nhất.
Với những giải pháp đã được đưa ra.
Các doanh nghiệp sẽ có điều kiện sớm để phục hồi.
Và góp phần đưa nền kinh tế phát triển trong thời gian tới.
Tối ngày 23 tháng 9 theo giờ Hoa Kỳ.
Thì chuyến bay số hiệu QH.
Khai thác bằng máy bay thân rộng Boeing 787-9 Dreamliner.
Đã hạ cánh xuống sân bay San Francisco.
Đây cũng là chuyến bay đầu tiên được Bamboo Airways.
Và Hiệp hội Vận tải Hàng không Quốc tế IATA.
Phối hợp triển khai thử nghiệm thành công.
Ứng dụng hộ chiếu sức khỏe IATA.
Hành trình bay kéo dài xấp xỉ 13 tiếng 30 phút.
Rút ngắn từ 6 đến 7 tiếng.
So với chuyến bay nối chuyến Việt Mỹ hiện hành.
Máy bay đã vượt qua 7 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Với quãng đường bay dài gần 12.500 km.
Thiết lập đường bay có độ dài lớn.
Top đầu thế giới.
quỳ hai đường bay có độ dài lớn tốt đầu thế giới

Nằm trong chuỗi chuyến bay thẳng không dừng Việt Mỹ.
Do Bamboo Airways thực hiện từ tháng 9 năm hai nghìn.
Thành công mang tính bước ngoặt.
Của chuyến bay đầu tiên này.
Đã chính thức thiết lập nền tảng vững chắc.
Cho việc tiến tới mở đường bay thẳng không dừng.
Thương mại thường lệ.
Kết nối Việt Mỹ của Bamboo Airways.
Vô cùng có ý nghĩa với Bamboo Airways.
Và với hàng không Việt Nam nói chung.
Bởi vì đây là một chuyến bay đầu tiên.
Trong lịch sử mà chuyến bay thẳng.
Không điểm dừng.
Kết nối giữa trực tiếp.
Giữa hai nước Việt Nam và Mỹ.
Và ngày hôm qua thì khi chuyến bay đi thì.
Chúng tôi đã xác lập một kỷ lục.
Một kỷ lục mốc thời gian rất là ấn tượng.
Là 13 giờ 36 phút.
Trong chuyến bay thẳng từ Hà Nội.
Và chúng tôi nghĩ rằng là đây là một kết quả thành quả.
Của 3 năm cố gắng nỗ lực của cả một tập thể Bamboo Airways.
Để mang lại một cái tuyến bay.
Có thể nói là chờ đợi trong rất nhiều năm.
Và chỉ sau chuyến bay này thôi.
Thì trong tương lai thì với chỉ hơn 13 tiếng đồng hồ.
Thì chúng ta có thể kết nối giữa hai nước.
Và cái việc kết nối này thì mang lại.
Điều kiện mở ra cánh cửa phát triển.
Về kinh tế, về du lịch.
về giao thương cho Việt Nam và Mỹ.
Sự kiện tiếp nối chuỗi hoạt động.
Tại Mỹ của hãng trong tháng 9 năm 2000.
Chính thức công bố đường bay thẳng Việt Mỹ.
Ra mắt tổng đại lý đại diện.
Của hãng tại thị trường Mỹ.
Ký kết thỏa thuận lựa chọn động cơ Gen X.
Và gói bảo dưỡng cho tàu bay Boeing 7879.
Trị giá khoảng 2 tỷ đô la Mỹ.
Với GE Aviation.
Dưới sự chứng kiến của Chủ.
Nước Nguyễn Xuân Phúc.
Ký kết thỏa thuận với CFM International.
Về việc lựa chọn động cơ LEAP 1A.
Và dịch vụ bảo dưỡng cho 50 máy bay.
Ký kết trở thành đối tác.
Thương mại đầu tiên của Los Angeles.
Ký kết trở thành hãng bay Việt.
Là đối tác thương mại đầu tiên của thành phố Los Angeles.
Ký kết hợp tác với sân bay quốc tế San Francisco.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Thì lực lượng liên ngành chống buôn lậu.
Tỉnh An Giang vừa bắt quả tang.
Một vụ khai thác cát trái phép.
Và đã tạm giữ hai phương tiện liên quan.
Đáng chú ý, tình trạng vi phạm này.
Đang có diễn biến khá phức tạp trong thời gian qua.
Gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Ngày 24 tháng 9.
Sau khi nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Tại khu vực xã An Phú.
Huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Có đối tượng đang khai thác cát núi trái phép.
Tổ liên ngành chống lậu của tỉnh.
Đã triển khai lực lượng đến hiện trường.
Qua đó đã phát hiện và bắt quả tang.
Nguyễn Trường Tồn.
Trú tại xã An Phú.
Điều khiển xe ô tô tải.
Và Lê Văn Danh.
Chú cùng địa phương điều khiển máy xúc khai thác cát núi trái phép.
Tại thời điểm kiểm tra.
Trên xe tải do Tồn điều khiển.
Có khoảng 4 mét khối cát.
Qua làm việc ban đầu được biết.
Cả hai chiếc xe trên là của ông Nguyễn Trường Tồn.
Tổ công tác lập biên bản tạm giữ toàn bộ tang vật.
Cùng phương tiện bàn giao công an huyện Tịnh Biên.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Với hành vi vận chuyển hàng cấm.
Công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Ngày hôm qua đã tạm giữ hình sự.
Đối với Vũ Thị Thu.
Trú tại huyện Tân Châu.
Ngoài ra, đối tượng Phạm Hùng Dũng.
Là con của Thu được cho tại ngoại.
Phục vụ điều tra cũng với hành vi trên.
Qua công tác nghiệp vụ.
Công an huyện Tân Châu phát hiện hai đối tượng.
Có hành vi vận chuyển thuốc lá nhập lậu.
Nên lập kế hoạch đấu tranh triệt xóa.
Nắm được quy luật hoạt động của hai đối tượng.
Chiều ngày 23 tháng 9.
Đội cảnh sát kinh tế công an huyện Tân Châu.
Phối hợp cùng các đội nghiệp vụ.
Bố trí lực lượng bắt quả tang Phạm Hùng Dũng.
Đang điều khiển xe ô tô.
Chở Vũ Thị Thu.
Nhận chuyển 1.500 bao thuốc lá ngoại.
Tiến hành khám xét khẩn cấp.
Nơi ở của Vũ Thị Thu.
Lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện.
Và thu giữ thêm 400 bao thuốc lá.
Nhãn hiệu nước ngoài.
Tại cơ quan điều tra, Thu và Dũng khai nhận.
Thu là người giao dịch với các đối tượng ở khu vực.
Và biên giới.
Để mua thuốc lá cùng với Dũng.
Và đưa về Tây Ninh để bán kiếm lời.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra.